Sáng ngày 26 tháng 8, các công nhân dọn rác thải ở cống hộp thoát nước tại phường Bình Hưng Hòa A.
Thì phát hiện thi thể của một người phụ nữ bị mắc kẹt bên trong cống.
Công an quận Bình Tân, tp Hcm đã có mặt để khám nghiệm hiện trường.
Và lấy lời khai những người liên quan để điều tra làm rõ.
Thông tin ban đầu, khoảng 7 giờ sáng cùng ngày, công nhân công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên thoát nước đô thị tp hcm kiểm tra đường cống hợp thoát nước trên đường kênh nước đen.
Đoạn qua khu xử lý nước thải phường Bình Hưng Hòa A thì phát hiện một thi thể người nằm bên trong cống.
Ban đầu công an xác định nạn nhân tử vong là nữ giới, mặc áo thun xám, quần jean kaki ngắn.
Khuôn mặt biến dạng, không có giấy tờ tùy thân, thi thể đang trong quá trình phân hủy.
Lực lượng chức năng tìm thấy một chìa khóa smart key trên người nạn nhân.
Các công nhân cho biết, hàng tuần đường cống hợp trên đường kênh nước đen được kiểm tra hai lần để thu gom rác.
Hôm thứ ba, công nhân đã đến khu vực cống này làm việc nhưng không thấy.
Hiện vụ việc đang được công an quận Bình Tân điều tra xử lý.